Sau một thời gian tích cực truy xét các vụ án cướp giật tài sản của người đi đường xảy ra trên địa bàn.
Đến nay, công an tp Huế đã làm rõ và bắt giữ được hai đối tượng.
Sáng ngày 19 tháng 2, Công an tp Huế đã làm rõ và bắt giữ Võ Quốc Huy sinh năm 1990.
Và Nguyễn Minh Nhật sinh năm 2001, cùng chú tại phường Kim Long, thành phố Huế.
Về hành vi cướp giật tài sản của người dân khi đi đường.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, bước đầu cơ quan công an thu giữ một số vàng.
Một xe Exciter, một xe Sirius và hai điện thoại smartphone mới mua liên quan đến tang vật của vụ án.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Võ Quốc Huy và Nguyễn Minh Nhật.
Để tiếp tục điều tra mở rộng xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.